Thanh tra, tổ chức công bố kết luận thanh tra và công khai kết quả thanh tra theo quy định.
Bộ Nội vụ đề xuất việc quy định số lượng cấp phó của đơn vị thuộc cơ quan chuyên môn.
Thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Chủ động tăng cường thanh tra công vụ, không để bị động khi đã có thông tin phản ánh.
Báo cáo từ các cơ quan khác hoặc Thủ tướng Chính phủ giao.
Trước đó, ngày 17 tháng 10 năm 2016, báo Nhân dân có bài viết Chuyện như đùa ở Hải Dương.
Thông tin phản ánh việc tuyển dụng lao động, đề bạt, bổ nhiệm cán bộ, công chức.
Diễn ra một cách tràn lan thời gian vừa qua tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Về việc này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao Bộ Nội vụ thực hiện thanh tra công vụ.
Tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Chiều nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã gặp mặt đoàn đại biểu người có uy tín tiêu biểu trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Bắc Giang.
Nhân dịp đoàn về thăm thủ đô Hà Nội.
Tại buổi gặp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cho biết, hiện nay cả nước ta.
Có 13,4 triệu đồng bào các dân tộc thiểu số. Trong giai đoạn 2011-2015, mặc dù ngân sách nhà nước.
Còn khó khăn nhưng vẫn quan tâm bố trí 136.000 tỷ đồng cho vùng dân tộc miền núi và chính sách dân tộc.
Tổng dư nợ tín dụng chính sách đạt gần 136 tỷ đồng.
Để tiếp tục phát huy vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong thời gian tới, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Bắc Giang.
Tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 06 2008 CT TTG của Thủ tướng Chính phủ.
Về phát huy vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phó Thủ tướng mong muốn người có uy tín cần nắm vững và tích cực tuyên truyền, giải thích.
Vận động đồng bào các dân tộc trên địa bàn thực hiện đúng các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia đóng góp ý kiến vào việc xây dựng các chương trình, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Hôm nay mùng 1 tháng 12, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã gửi điện mừng đến các đồng chí Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith.
Và Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân.
Cũng đã gửi điện mừng đến Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lởm Say Công Mạ Xít.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, Đà Nẵng tổ chức tổng kê khai kiểm tra nguồn gốc rau củ quả, thịt vào các chợ đầu mối.
Sau đó là tại các chợ quận huyện.
Thành phố sẽ mời các doanh nghiệp lớn vào cùng nông dân nghiên cứu sản xuất.
Sau đó sẽ liên kết với tỉnh bạn để cung cấp rau sạch cho địa phương.
Thực hiện dự án quản lý an toàn thực phẩm theo quy trình từ sản xuất đến tiêu dùng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đầu tư 186 tỷ đồng nhằm thực hiện quy trình nói trên.
Từ năm 2017 trở đi, 100% người quản lý, 100% người sản xuất, người chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống và 100% người tiêu dùng có kiến thức và thực hành.
Đúng về an toàn thực phẩm.
Các cơ quan chức năng Đà Nẵng sẽ kiểm soát chặt chẽ hàng hóa lưu thông.
Phân phối trong phạm vi thành phố.
Đối với chủ hàng hoặc chủ phương tiện vận chuyển phải thực hiện cung cấp hóa đơn chứng từ.
Hoặc thực hiện kê khai về nguồn gốc, xuất xứ sản phẩm cho ban quản lý chợ.
Trước khi đưa hàng hóa xuống khỏi phương tiện vận chuyển để tiêu thụ.
Thông tin từ công ty Thủy điện Sông Tranh cho biết, từ 17 h ngày 1 tháng 12.
Thủy điện Sông Tranh 2 bắt đầu xả nước qua tràn với lưu lượng xả trung bình.
Từ 50 đến 500 mét khối trên một giây, tùy thuộc lượng nước thực tế về hồ.
Số liệu quan trắc lúc 11 h ngày 1 tháng 12, mực nước hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Đang ở cao trình 173,82 m, lưu lượng nước về hồ 427,82 m khối trên giây.
Và lưu lượng nước qua hai tổ máy đã phát điện 200 m ba trên giây.
Do vậy, nhà máy bắt đầu xả lũ từ 17 giờ chiều nay nhằm duy trì.
Mực nước hồ thấp hơn cao trình 175 m để tiếp tục đón lũ, bảo vệ công trình.
Và góp phần điều tiết lũ ở vùng hạ du.
Để hạn chế thiệt hại cho khu vực hạ du trước khi thực hiện xả lũ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công ty thủy điện Sông Tranh.
Đã gửi thông báo đến các cơ quan, đơn vị có liên quan và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An và các huyện Bắc Trà My.
Tiên Phước, Hiệp Đức, Nông Sơn.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Nam cho biết, vào lúc 10 h 30 phút ngày 1 tháng
Lượng mưa tại các trạm trên lưu vực sông Thu Bồn từ 30 đến 98 mm và lưu lượng nước.
Về hồ trong thời gian 12 giờ tới sẽ giao động từ 600 đến 900 mét khối trên giây.
Lúc 3 giờ sáng nay, tàu HQ 630 của Bộ Tư lệnh Hải quân đã lai dắt và đưa toàn bộ 11 ngư dân.
Cùng tàu cá.

Ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi bị nạn về đến đảo Lý Sơn an toàn. Tàu HQ 630.
Của Bộ Tư lệnh Hải quân tiếp cận và lai dắt tàu cá QNG 92328 TS cùng 11 ngư dân bị hỏng máy.
Trôi trên vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam hôm 30 tháng 11. Đến 3 giờ sáng ngày 1 tháng 12 đã đưa toàn bộ 11 ngư dân.
Bị nạn về đến huyện đảo Lý Sơn.
Trong điều kiện thời tiết phức tạp.
Nên tàu hải quân phải neo đậu cách bờ 2 hải lý.
Đồn biên phòng Lý Sơn cùng trạm radar 550 phối hợp với tàu cá của các ngư dân địa phương.
Tiếp cận tàu hải quân để lai rắt tàu bị hỏng và đưa 11 ngư dân lên bờ.
Đến 10 giờ 30 phút trưa cùng ngày, 11 ngư dân mới lên đảo Lý Sơn an toàn.
Tại thôn Tả Ngảo, xã Tân Trịnh, huyện Quang Bình.
Đối tượng gây án được xác định là Phù Minh Tuấn, sinh năm 1984, dân tộc Pà Thẻn, thường trú tại thôn Tả Ngảo, xã Tân Trịnh.
Thông tin từ công an huyện Quang Bình xác nhận có 4 nạn nhân đã tử vong.
Người bị thương nặng là Phù Láo Sán, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Quang.
Đối tượng gây án Phủ Minh Tuấn đã bị công an huyện Quang Bình bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quang Bình phối hợp với công an tỉnh Hà Giang điều tra làm rõ.
Được biết, đối tượng Phù Minh Tuấn có tiền sử bị bệnh tâm thần nặng.
Từng bị bắt buộc đưa đi chữa tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương, mới được về nhà ngày 7 tháng 7 năm 2016.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin thời sự quốc tế.
Vào lúc 12 giờ trưa nay theo giờ Moscow, tức 16 giờ chiều theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đọc thông điệp liên bang trước lưỡng viện Quốc hội.
Nội dung thông điệp liên bang năm nay được Tổng thống Putin tập trung vào định hướng chính sách đối ngoại.
Chính sách đối nội và các vấn đề xã hội.
Đây là thông điệp liên bang thứ 23 trong lịch sử hiện đại nước Nga và là thông điệp thứ 13 của Tổng thống Putin.
Thông điệp liên bang năm nay được Tổng thống Putin khẳng định rằng Nga sẽ tiếp tục thực hiện lộ trình định hướng dân chủ.
Chính sách phát triển hệ thống chính trị.
Ngoài ra, Nga đang thực hiện những nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong các điều kiện khó khăn.
Song nhân dân nước Nga đã chứng tỏ có khả năng phản ứng trước những thách thức khó khăn.
Bảo vệ lợi ích quốc gia, chủ quyền và đường lối độc lập của đất nước.
Dù đang gặp phải rất nhiều khó khăn hiện tại, người dân Nga vẫn đang đoàn kết để giải quyết những vấn đề này.
Họ có đủ khả năng và sẵn sàng đương đầu với các thử thách.
Tinh thần ái quốc giúp đoàn kết mọi người dân Nga, dân tộc Nga là một và đất nước Nga là một. Современных технологий, профессиональных кадров, недостаточное развитие.
Tiếp đó, Tổng thống Putin đánh giá tình hình xã hội nước Nga trong năm qua.
Quan tâm nhiều tới các vấn đề y tế, giáo dục.
Ông nhấn mạnh hiện nay nhiều bác sĩ có tay nghề còn non yếu dù đã được trang bị công nghệ hiện đại.
Vì vậy, ngay lập tức cần tiến hành những biện pháp cần thiết để nâng cao tay nghề của các bác sĩ và chất lượng dịch vụ.
Ông Putin cũng cho rằng Nga cần phải cải thiện hệ thống đường xá ở cả thành phố và địa phương.
Việc xây dựng đường cao tốc quốc gia phải được coi là ưu tiên hàng đầu.
Về lĩnh vực kinh tế, Tổng thống cho rằng nguyên nhân chính gây trì trệ nền kinh tế.
Chủ yếu là thiếu các nguồn đầu tư như công nghệ hiện đại, cán bộ chuyên nghiệp, thiếu cạnh tranh, thiếu môi trường kinh doanh.
Tổng thống ghi nhận thành tiệu của lĩnh vực nông nghiệp trong năm qua.
Và giao cho chính phủ trước tháng 5 năm 2017 phải soạn thảo kế hoạch hành động cụ thể từ nay đến năm hai nghìn.
Để giúp nước Nga tăng được vị thế của mình trong nền kinh tế toàn cầu.
Trong lĩnh vực đối ngoại, Tổng thống Nga Putin tuyên bố sẵn sàng đối thoại nghiêm túc.
Về việc thiết lập một hệ thống quan hệ quốc tế bền vững, công bằng và tôn trọng lẫn nhau trong quan hệ quốc tế.
Nga cần bạn bè nhưng sẽ không cho phép gây tổn hại lợi ích của mình.
Tổng thống Putin kêu gọi Mỹ hợp tác chống khủng bố, phát triển quan hệ dựa trên cơ sở bình đẳng và cùng có lợi.
Ông cho rằng cần phải nhanh chóng thúc đẩy hợp tác giữa Nga và Mỹ.
Trong việc giải quyết các vấn đề khu vực và toàn cầu, đáp ứng được lợi ích của toàn thế giới.
Chúng ta cần thiết lập một hệ thống quan hệ quốc tế mang tính xây dựng.
Những cáo buộc sai trái gần đây là bằng chứng cho thấy Nga vẫn còn phải trải qua một quãng đường dài để đạt được mục tiêu này.
Ngoài ra, ông Putin cũng đánh giá cao mối quan hệ giữa Nga và Trung Quốc trong mọi lĩnh vực.
Mối quan hệ chiến lược giữa Nga và Ấn Độ, sự tiến bộ về chất trong quan hệ với Nhật Bản.
Đề cập đến tình trạng tội phạm và vi phạm pháp luật.
Người đứng đầu nước Nga cam kết sẽ có các biện pháp mạnh tay.
Nhằm đối phó với vấn nạn này.
Tổng thống Putin cho biết tỷ lệ sản phẩm dân sự trong công nghiệp quốc phòng tăng từ 16% lên 50% vào năm 2000.
Theo quy định của Hiến pháp Nga, hàng năm Tổng thống đọc trước Quốc hội Liên bang.
Một thông điệp về tình hình trong nước cũng như các đường lối chính sách trong và ngoài nước.
Thông điệp này được coi là cơ sở chính trị và pháp lý.
Thể hiện tầm nhìn định hướng chiến lược phát triển của Nga trong tương lai gần.
Hoàng thái tử Thái Lan Maha Vajiralongkorn.
Đã từ nước Đức.
Trở về thủ đô Bangkok và sẽ chính thức nhận lời lên ngôi vào tối nay.
Để trở thành nhà vua Rama thứ 10.
Sự kiện này diễn ra 2 ngày sau khi Hội đồng lập pháp Thái Lan chấp thuận suy tôn ông làm quốc vương mới.
Kế vị nhà vua Bhumibol Adulyadej quá cố.
Tối nay theo giờ địa phương, Hoàng thái tử Maha Vajiralongkorn sẽ có buổi tiếp kiến một phái đoàn.
Do nhiếp chính Tinsulanonda dẫn đầu, cùng với đại diện của ba nhánh quyền lực nhà nước.
Tại buổi tiếp kiến, Chủ tịch Hội đồng lập pháp sẽ chính thức mời Hoàng Thái tử lên ngôi vua và ông sẽ nhận lời.
Sau đó, Chủ tịch Hội đồng lập pháp sẽ đưa ra thông cáo cho toàn thể quốc dân.
Cuối cùng, Phủ Nội vụ Hoàng gia Thái Lan sẽ có một thông báo chính thức về việc Hoàng Thái tử trở thành quốc vương.
Nhà vua Rama X sẽ có quyền lực của một vị quân chủ để ký ban hành luật.
Chứng kiến các quan chức tuyên thệ nhậm chức và giữ vai trò nguyên thủ quốc gia của Thái Lan.
Nhà vua cũng là người đứng đầu trên danh nghĩa của quân đội, tòa án chính phủ và sẽ chủ trì lễ quốc khánh vào ngày 5 tháng 12 tới.
Ngay sau khi tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC nhất trí kế hoạch cắt giảm sản lượng sau cuộc họp ở thủ đô Viên Áo vào đêm qua.
Các quốc gia sản xuất dầu lớn trên thế giới đã lên tiếng hoan nghênh thỏa thuận này.
Đồng thời cho rằng đây là một quyết định lịch sử nhằm vực dậy giá dầu đang ở mức thấp kéo dài.
Phát biểu với báo giới, Chủ tịch OPEC kiêm Bộ trưởng Năng lượng Qatar.
Mohammed Al Sada cho rằng thỏa thuận cắt giảm sản lượng chắc chắn sẽ giúp tái cân bằng thị trường dầu mỏ thế giới.
Cũng như giảm bớt sự biến động trên thị trường chứng khoán.
Trong khi đó, Iran, Ả Rập Xê Út và Kuwait đều hoan nghênh đây là một quyết định quan trọng.
Giúp giải quyết một phần tình trạng dư thừa nguồn cung và khôi phục trạng thái cân bằng trên thị trường dầu mỏ thế giới.
Còn tại Venezuela, Tổng thống Nicolas Maduro đã chúc mừng OPEC đạt được thỏa thuận quan trọng.
Ngay sau đó, thị trường thế giới cũng đã xuất hiện những tín hiệu tích cực.
Tại thị trường London, giá dầu Brent biển Bắc giao tháng 1 năm 2017 tăng 4,09 đô la Mỹ lên mức 50,47 đô la Mỹ một thùng.
Tại thị trường New York, giá dầu qua một đêm cũng tăng tới 9% lên gần 50 đô la Mỹ một thùng, mức cao nhất trong hơn một tháng qua.
Tại thị trường châu Á, trong phiên mở cửa vào sáng nay, chỉ số Nikkei của Nhật Bản tăng 1,6.
Trong đó tập trung vào các công ty thuộc lĩnh vực dầu mỏ.
Than đá và khai khoáng. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.